Năm 2020 đã được dự đoán trước là một năm ảm đạm với thị trường nghệ thuật.
Thế nhưng những tháng cuối năm lại là thời gian bung nở nhiều hoạt động nghệ thuật và triển lãm ở Hà Nội.
Triển lãm nghệ thuật cộng đồng Long Biên Art Fair 2020 mới đây cũng đã được khai mạc tại Hà Nội sau một thời gian dài ấp ủ.
Triển lãm trưng bày khoảng 100 tác phẩm cả điêu khắc và hội họa của hơn 20 nghệ sĩ tham dự.
Điểm thu hút của triển lãm này là không gian triển lãm nằm trong một trung tâm thương mại.
Điều này giúp công chúng dễ dàng tiếp cận với hội họa hơn so với việc tổ chức tại bảo tàng hay phòng tranh.
Bên cạnh đó, những khó khăn từ việc triển lãm tại một không gian cộng đồng cũng là thách thức đối với ban tổ chức.
Tuy nhiên, bằng sự tâm huyết của các nghệ sĩ tham gia, triển lãm đã mang đến một không gian nghệ thuật cộng đồng nhiều màu sắc.
Cho những người yêu nghệ thuật thủ đô trong mùa triển lãm cuối năm.